Kính chào quý vị và các bạn. Trong đêm nay, không khí lạnh tiếp tục dồn thêm xuống nước ta.
Vì thế mưa vẫn duy trì khắp Bắc Bộ, cục bộ có nơi có mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Tại phía Đông Bắc Bộ từ ngày mai, mưa giảm nhanh, chỉ còn xuất hiện cục bộ ở một vài nơi.
Với nhiệt độ cao nhất là 24 hai mươi bảy độ, trời lạnh.
Trong 2 ngày tiếp theo, mưa dứt, thời tiết ấm dần lên với mức nhiệt tăng khoảng 2 đến 3 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ do vẫn còn chịu tác động của hội tụ gió trên cao.
Nên có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trong vòng 3 ngày tới, thời tiết chỉ lạnh về đêm và sáng, ban ngày mát mẻ.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 26 hai 29 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng chậm mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Ở miền Trung, cũng do tác động của không khí lạnh nên trong hôm nay và ngày mai.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 15 đến 30 mm, cục bộ có nơi cao hơn.
Nhiệt độ cao nhất là 25 hai mươi tám độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ ngày 27, mưa sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi và nhiệt độ chưa tăng nhiều.
Hầu hết không quá mức là 31 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng xuống đến Bình Thuận, thời tiết ít thay đổi.
Có chăng chỉ có mưa ở một vài nơi trong vòng 2 ngày tới.
Ngày trời nắng, nhiệt độ ban ngày phổ biến từ 31 đến 33.

Khu vực Tây Nguyên trong ngày mai vẫn duy trì thời tiết ngày trời nắng.
Với nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Về chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Sau đó sang ngày 27, 28, mưa rào và rông sẽ gia tăng hơn ở trên khu vực.
Lên mức giải rác, thời gian mưa tập trung chủ yếu về chiều và tối.
Nhiệt độ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Nam Bộ duy trì thời tiết ngày có nắng nóng, có nơi nắng nóng gai gắt.
Chiều tối và đêm mai có mưa rông vài nơi.
sau tăng lên diện giải rác trong hai ngày 27 và 28.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến.
Là 34 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.